Vào sáng ngày hôm qua, 13 tháng 3, Space One, một công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực vũ trụ của Nhật Bản.
Đã thực hiện phóng tên lửa Kairos số 1 mang theo vệ tinh nhân tạo.
Tuy nhiên, lần phóng thử này thì đã thất bại khi tên lửa phát nổ ngay khi rời bệ phóng.
Nếu như vượt qua được thử thách này thì One sẽ trở thành công ty tư nhân đầu tiên của Nhật Bản.
Phóng thành công vệ tinh lên quỹ đạo.
Trong quá trình chuẩn bị thì các kỹ sư của dự án không phát hiện thấy bất kỳ một dấu hiệu bất thường nào.
Tên lửa 4 tầng dài 18 m, nặng 23 tấn được khai hỏa và cất cánh theo đúng dự kiến.
Vào lúc 11 giờ 01 phút theo giờ địa phương.
Tuy nhiên, tên lửa đã phát nổ chỉ sau vài giây rời khỏi bệ phóng.
Để lại làn khói dày đặc và những tia lửa bốc lên.
Các mảnh vỡ của tên lửa phần thì rơi xuống ngọn núi gần đó, phần thì rơi xuống biển.
Trên website của công ty Superone 1 đã thông tin cho biết nguyên nhân xảy ra sự cố đang được điều tra.
Đây được xem là một thất bại lớn cho nỗ lực của Nhật Bản.
Nhằm chen chân vào thị trường phóng vệ tinh có tiềm năng mang lại lợi nhuận cao.